Để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Những ngày này, lực lượng công an tỉnh đã và đang mở đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Giữ gìn bình yên cho người dân đón Tết.
Qua đó đã bắt giữ nhiều đối tượng băng nhóm, góp phần quan trọng giữ bình ổn tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thiếu tiền tiêu xài thời điểm gần Tết, Nguyễn Tuấn Kiệt và Nguyễn Thành Công đi xe máy.
Do tìm sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Khi đến khu vực tổ 11H, khu phố 4, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, phát hiện xe máy của người dân để ở ven đường.
Các đối tượng này đã lấy trộm và bị người dân và lực lượng công an bắt giữ.
Theo cơ quan công an, các đối tượng tội phạm thường lợi dụng sự mất cảnh giác của người dân để trộm xe.
Đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi tham gia vui chơi ở các lễ hội thì bà con cũng cần cảnh giác.
Không mang theo những điện thoại đắt tiền, rồi tiền bạc nhiều.
Không tránh phải chú ý những đối tượng lợi dụng chen lấn.
Chen lấn, xô đẩy để thực hiện hành vi móc túi chiếm đoạt tài sản.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an thành phố Biên Hòa đã huy động lực lượng các đội nghiệp vụ và công an 30 phường xã tuần tra.
Chốt chặn tại các điểm tập trung đông người, nơi tổ chức các sự kiện.
Đồng thời tại các khu vực bến xe, ga tàu cũng được tăng cường để ngăn ngừa các vụ trộm cướp tài sản.
Trên địa bàn toàn tỉnh, các tổ công tác tuần tra gồm nhiều lực lượng.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự và cảnh sát giao thông.
Tuần tra liên tục trên các tuyến giao thông, ở các địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.

ngoài ra công an tỉnh đồng nai cũng phối hợp với các công ty vận tải hành khách

Trọn vẹn, vui tươi. Ngoài ra.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng phối hợp với các công ty vận tải hành khách.
Triển khai các biện pháp ngăn chặn, đảm bảo an toàn cho người đi xe trong những ngày trước, trong và.
Bởi đây là thời điểm các nhóm đối tượng lừa đảo chấn lột tiền của hành khách.
Đi trên một số tuyến xe khách thường gia tăng vào dịp cuối năm.
Tội phạm thường xuyên móc túi trên các chuyến xe đò, xe buýt.
Vì chúng lợi dụng là bà con cô bác về quê.
Chen lấn lên các cái loại xe này đông người, bọn chúng trà trộn để hoạt động móc túi.
Nên bà con cô bác hết sức cảnh giác.
Riêng vấn đề này, lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi đã có kế hoạch.
Đã có kế hoạch phòng ngừa, hỗ trợ và phối hợp.
Với các lực lượng có liên quan như các công ty của vận tải.
Để phối hợp, để phân loại ngay từ đầu đâu là hành khách.
Đâu là đối tượng nghi vấn là phạm tội.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an.
Ý thức của người dân.
Trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Và tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Sẽ góp phần quan trọng bảo đảm giữ gìn an ninh trật tự.
Cho mọi người cùng vui xuân.